Đến nay, mạng lưới đường sắt Việt Nam đã có bước tiến vượt bậc về cả quy mô và năng lực.
Bao gồm 7 tuyến chính nối liền 35 tỉnh thành qua nhiều địa hình đặc biệt.
đáp ứng nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa của người dân.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, ngành đường sắt luôn đóng vai trò đặc biệt quan trọng.
Để những con tàu Việt Nam được đi suốt bốn mùa vui.
Như những ca từ trong bài hát Tàu Anh qua núi của cố nhạc sĩ Phan Lạc Hoa.
Là sự công hiến thầm lặng của những người công nhân ngành đường sắt.
Đó là anh thợ lái, người thợ tuần, người công nhân gác chắn.
Và đặc biệt là đội ngũ những người thợ, những người kỹ sư làm công việc sửa chữa đầu máy trong các xí nghiệp, nhà xưởng.
Xí nghiệp đầu máy xe lửa Hà Nội.
Một trong những cơ sở cung cấp sức kéo chủ lực của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Với 56 đầu máy phục vụ các tuyến đường sắt quan trọng.
Đó là Hà Nội, Đà Nẵng.
Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Đồng Đăng và tuyến Hà Nội Thái Nguyên.
Toàn xí nghiệp có hơn 700 cán bộ công nhân viên.
Trong đó thợ sửa chữa đầu máy là 134 người.
Được bố trí theo 7 tổ, gồm tổ gầm, hãm, điện máy, khung vỏ, điện mạch, động cơ và tổ tổng hợp.
Mỗi tổ đảm nhận một chức năng, nhiệm vụ khác nhau.
Đây là những đầu máy đã bị hư hỏng nặng.
Và nếu dùng theo ngôn ngữ của y.
Thì những đầu máy này sẽ cần phải trải qua những cuộc đại phẫu.
Mới có thể trở lại lăn bánh ra Bắc vào Nam.
Và những người thợ máy trong trang phục màu xanh nước biển.
Với những cờ lê, mỏ lết, búa kìm.
Đang tập trung với những bệnh nhân đặc biệt của mình.
Anh Nguyễn Thanh Hải, thợ bậc 6 trên 7.
đang cùng đồng nghiệp của mình sửa chữa chiếc đầu máy.
Đổi mới chạy tuyến Hà Nội Đồng Đăng.
Năm gắn bó với nghề, anh không còn nhớ được.
Mình đã tham gia sửa chữa thành công bao nhiêu chiếc đầu máy xe lửa.
Với anh, công việc này cực kỳ quan trọng.
Không cho phép xảy ra trục trặc, sự cố gì khi con tàu chuyển bánh.
Bởi sau đầu máy là cả một đoàn tàu.
Anh còn nhớ như in những ngày vừa mới tốt nghiệp trường nghề về công tác tại xí nghiệp.
Ngày đấy thì ngành đường sắt thật sự ra là mới có đầu máy hơi nước.
Sau đó là đến TU.
Đấy, và chuyển hóa dần dần bắt đầu để đưa đầu máy tiệp về.
Đấy, và tôi học chính thức về sửa chữa đầu máy.
Và chuyên ngày đấy là về Tây U.
Vì ngày đấy là đất nước của chúng ta chỉ là TU là chính.
Tôi nhớ là thời điểm bao cấp, cuộc sống thì nó cực kỳ khó khăn.
Nhưng mà tình cảm mà anh em khi mà còn thanh niên bước chân lên nghề.
Học và được mọi thứ thì nó thấy vui vẻ.
Và tự nhiên Thành sau này cố gắng để phấn đấu yêu nghề.

Tốt nghiệp chuyên ngành cơ khí đầu máy, năm nay 44 tuổi.
Nhưng thợ máy Lê Bảo Tuy gắn bó với xí nghiệp đầu máy xe lửa Hà Nội đã hơn 20 năm.
Công việc chính của anh là bảo đảm an toàn của bộ phận hãm cho đầu máy diesel.
Mươi năm gắn bó với công việc, gắn bó với xí nghiệp.
Anh cũng được chứng kiến những bức thăng trầm của xí nghiệp.
Thuộc đến từng cái tên, chữ cái ký hiệu của hàng chục đầu máy mà xí nghiệp quản lý.
Thường thì khi máy chạy một chuyến tàu về là chúng tôi đã phải kiểm tra.
Đã phải kiểm tra toàn bộ hệ thống hãm của đầu máy để phục vụ cho đoàn tàu.
Những cái bộ phận chính như là tay hãm con, tay hãm lớn để phục vụ việc hãm cho đoàn tàu.
Do quá trình sử dụng liên tục, trải qua thời gian thì nó cũng có những cái hao mòn chi tiết.
Hoặc là hao mòn về gioăng, về các cái loại gioăng trên các cái chi tiết phụ.
Tùng thiết bị hãm, do đó là cũng gây ra những cái xì hở nhất định.
Hãm là một bộ phận rất quan trọng để khống chế tốc độ và bảo đảm sự an toàn của con tàu khi vận hành.
Vì vậy những người thợ ở bộ phận hãm cũng luôn làm việc ở độ tập trung cao.
Để khắc phục những bệnh mà bộ phận hãm tàu thường gặp phải.
Ví như lỗi bó hãm, nếu không được sửa chữa sẽ gây mùi khét, thậm chí phanh hãm, rơi ốc và chống xuống đường ray.
Có thể gây chật bánh.
Nếu ổ bi bị mòn sẽ gây tiếng ồn rất lớn lên toa tàu, khiến hành khách khó chịu với loại tiếng ồn này.
Mỗi khi chúng tôi làm cái công việc về nghề hãm thì phải trải qua những quá trình nghiệm thu rất là cẩn thận.
Từ các cấp như là KCS của xí nghiệp, rồi nghiệm thu của tổng công ty, cũng như là nghiệm thu của Cục Đường sắt Việt Nam.
Do đó là chúng tôi phải chấp hành tuyệt đối nghiêm chỉnh.

Về quy trình sản xuất cũng như là phải nắm bắt được để kinh nghiệm để xử lý những cái ban bệnh.
Không để, tuyệt đối là không được để xảy ra các cái trở ngại chạy tàu ở trên đường.
Công nhân ngành đường sắt có nhiều bộ phận và nhiều lĩnh vực khác nhau.
Chúng tôi không cho rằng bộ phận nào quan trọng hơn bộ phận nào.
Nhưng khi được tận mắt chứng kiến công việc của những người thợ sửa chữa đầu máy rất vất vả, nặng nhọc.
Suốt ngày lao động trong môi trường máy móc dầu nhớt.
Tay phải khỏe mới cầm được những dụng cụ nặng, chân phải vững mới leo được lên tàu.
Tàu hỏa là loại phương tiện lớn nên đến những con bu lông, ốc vít cũng lớn so với bu lông, ốc vít của những phương tiện khác.
Chính vì thế, sửa chữa đầu máy xe lửa được cho là công việc của những người đàn ông.
Mà phải là đàn ông khỏe mạnh, có tay nghề cao, lao động trong môi trường toàn máy móc.
Kích cỡ của các thiết bị, công cụ sửa chữa cũng lớn.
Nên các quy định về bảo đảm an toàn lao động luôn được những người thợ cũng như những người quản lý chú trọng một cách tuyệt đối.
Các cái thông thường ở thời điểm ở đây đối với xí nghiệp đầu máy Hà Nội thì nó có rất nhiều chiến dịch.
Đầu đầu năm thì chúng ta có phục vụ chiến dịch vận tải Tết.
Và cái hai nữa là các cái chiến dịch như chiến dịch 30 tháng 4, chiến dịch vận tải hè.
Còn chủ yếu của chúng ta chính là vận tải hè.

Đối với anh em công nhân thì nó có qua nhiều thế hệ, nó có nhiều lớp trẻ và có cái sự chuyển biến.
Thì chúng ta phải có thường xuyên phải nhắc nhở là anh em phải đôn đốc cùng nhau học tập để làm sao rèn luyện cái tay nghề.
Chúng ta phải làm chủ được chất lượng đầu máy và làm chủ được cái đầu máy mình sửa chữa.
Thợ sửa chữa đầu máy xe lửa không phải nghề gia truyền như nhiều nghề khác.
Nhưng có nhiều người thợ đầu máy đã có nhiều thế hệ trong một gia đình cùng gắn bó với xí nghiệp này.
Hai bố con thợ máy Lại Hồng Công và Lại Đức Thành là một ví dụ.
Lại Hồng Kông nối nghiệp của bố mình, sửa chữa những con tàu và con trai anh.
Chàng thanh niên Lại Đức Thành cũng theo nghiệp của bố và ông nội.
Năm 2013, Thành về công tác tại xí nghiệp đầu máy xe lửa Hà Nội.
Ngay sau khi tốt nghiệp khoa cơ khí, trường Đại học Giao thông Vận tải.
Hiện nay, anh đã là thợ bậc 4, là một trong những người thợ trẻ được đánh giá là có tay nghề vững vàng và triển vọng.
Thành tự nhận mình là có lợi thế khi được làm việc bên cạnh bố mình và những người thợ dày dạn kinh nghiệm.
Nói chung là về công việc thì bố em vẫn hàng ngày vẫn chỉ bảo cho em nhiều thứ về kinh nghiệm.
Về những cái lý thuyết này, về thực tế đều có thể đan xen lẫn nhau để có thể biết thêm nhiều về trên máy.
Đôi lúc hai bố con là cũng có những ý kiến nó trái chiều nhau thì cũng nhiều khi là sẽ đi đến những cái lúc tranh luận thì có thể là hơi gay gắt một chút.
Quan trọng là đi đến một cái hướng giải quyết tốt nhất.
Còn bố anh hiện đang phụ trách hệ thống điện của 30 đầu máy D19 và 23 đầu máy D.
12E.

Với nghề, anh đã tham gia sửa chữa nhiều loại đầu máy.
Từ đầu máy hơi nước đến loại đầu máy diesel của Liên Xô sản xuất.
Mỗi loại đầu máy có một cấu tạo riêng.
Cái nào cũng phức tạp.
Với anh, khoa học kỹ thuật ngày càng phát triển, công nghệ luôn thay đổi và máy móc thiết bị của ngành đường sắt cũng không nằm ngoài quy luật ấy.
Đòi hỏi những người kỹ sư, những người thợ máy luôn luôn phải học hỏi để đáp ứng nhu cầu của công việc.
Do cái khí hậu nóng ẩm mà.
Cho nên là nhiều khi là mưa nhiều ấy.
Thì nó xảy ra hiện tượng là ẩm ướt, lụt lội.
Vì vậy cho nên là anh em là phải hết sức cố gắng trong các cái việc mà khắc phục các cái khó khăn.
Bố em thì ngoài công việc ra thì về đời sống hàng ngày.
Xong hay như là với cái quan hệ với mọi người trong xí nghiệp.
Về từ cách ăn nói, cách ứng xử cũng đều có khuyên răn, dạy bảo từng tí một.
Đối với đất nước mình thì nó có từ cái thời kỳ hơi nước.
Xong rồi sang đến TU.
TU xong rồi đến mấy tiệp.
Máy tiệp xong đến máy cái đổi mới là cái máy của Trung Quốc.
Thì về cái trình độ anh em ấy thì khả năng học tập và cái thiết bị để phục vụ cho anh em học thì nó còn hạn chế.
Anh em nói chung là vừa phải vừa học vừa làm.
Thu nhập của cán bộ công nhân viên xí nghiệp ấy thì cũng ở mức trung bình.
Nhưng mà với cái mức thời giá của xã hội giờ nó tăng như thế.
Thì chúng tôi luôn luôn phải là để cho anh em yên tâm công tác, lại phải tăng cao thu nhập cho anh em.
Bằng cách là khôi phục chế tạo phụ tùng vật tư trong nước.
Trước đây là hỏng thì ta vứt đi.
Nhưng bây giờ ta đi mua, ta mua cái bộ phận linh kiện ta khôi phục lại để lắp vào cho đầu máy.
Vừa rút ngắn được dừng sửa chữa, vừa tiết kiệm ngoại tệ cho ngành.
Đấy là cái mà chính sách mà tạo điều kiện thu nhập cho công nhân, công ăn việc làm cho công nhân.
Nội quy kỷ luật và an toàn lao động luôn được chú trọng.
Song do đặc điểm nghề nghiệp, những người thợ máy phải thường xuyên tiếp xúc với các loại dầu mỡ kéo dài.
Nên tại các vùng da tiếp xúc xuất hiện những nốt sần hôi dầu mỡ, gọi là các nốt dầu.
Theo số liệu của Viện Y học Lao động và Vệ sinh Môi trường, Viện Gia Liễu và Trung tâm Y tế.
Một số ngành công nghiệp, tỷ lệ mắc bệnh nốt dầu ở công nhân sửa chữa đầu máy xe lửa tiếp xúc với dầu diesel bẩn chiếm.
34,8%. Nguyên nhân gây bệnh nốt dầu là do sự tham gia của các loại dầu không tan công nghiệp.
Hoặc bị chứng đau lưng vì thường phải làm việc trong tư thế khom người phía dưới gầm tàu.
Dù đã thuận tiện hơn trong công việc nhờ sự can thiệp của các máy móc thiết bị.
Tuy nhiên công việc này vẫn là một công việc vất vả và nặng nhọc.
Xét trên thực tế, những người thợ máy này có thể lựa chọn cho mình những công việc khác như họ chia sẻ với chúng tôi.
Bởi hầu hết họ là những người thợ, những người kỹ sư có tay nghề cao.
Nhưng họ vẫn gắn bó với xí nghiệp này, với những chiếc đầu máy cũ kỹ, hư hỏng cần được sửa chữa.
Với họ.
Đây là công việc mà họ rất trân quý.
Điều mà hầu hết họ mong mỏi đó là ngành đường sắt sẽ tiếp tục được đổi mới và phát triển.
Đổi mới bằng kích thước đường ray mới, đổi mới về những đầu máy mới, tiện ích hơn, hiện đại hơn.
Rút ngắn thời gian di chuyển, bắt nhịp công nghệ tiên tiến của ngành đường sắt trên thế giới.
Tất cả các thiết bị ở trên đầu máy để kiểm tra là còn lạc hậu.
Nên là vấn đề chính là cái kinh nghiệm là chính.
Sửa chữa, bảo dưỡng và tất cả các loại máy điện của trên đầu máy của đầu máy D12E và D.
Riêng về nghề cơ khí thì bây giờ rất vất vả.
Nhưng vì cái tâm huyết của anh em làm, khi đã thích về nghề, chúng tôi xác định một cái tiêu chuẩn, tức là phải làm triệt để, không để mắc ra một cái lỗi gì.
Trình độ công nhân của xưởng sửa chữa đầu máy của tôi được thể hiện qua cái là cái việc mà sửa chữa máy của tôi.
Là luôn luôn rút ngắn giờ dừng so với lại định mức của cấp trên giao.
Và chất lượng máy sửa chữa ra để luôn luôn đảm bảo yêu cầu kỹ thuật.
Mặc dù hiện nay là cũng đang rất khó khăn nhưng mà anh em cũng rất là thấu hiểu.
Hoàn cảnh khó khăn của ngành sắt nên là cũng đã phải cố gắng bằng mọi biện pháp.
Để làm cho làm sao chất lượng máy tốt nhất và bằng mọi pháp làm thêm thứ bảy, chủ nhật.
Làm sao để đủ máy phân trục cho vận tải.
Do xác định được những khó khăn thường trực nên hàng năm.
Xí nghiệp đầu máy xe lửa Hà Nội đều đưa vào nghị quyết của Đảng bộ.
Nghị quyết Đại hội công nhân viên chức.
Từ đó đưa ra hàng loạt các biện pháp cấp bách, đồng bộ.
Chỉ đạo các cấp ủy Đảng, công đoàn bộ phận và tri đoàn thanh niên.
Thường xuyên làm tốt công tác tuyên truyền, giáo dục, quán triệt chủ trương chung.
Nhằm thực hiện nhiệm vụ sản xuất kinh doanh cùng các mặt công tác trong từng thời điểm cụ thể.
Việc cân đối nhân lực lao động, sắp xếp lại sản xuất, bổ sung sửa đổi các hệ thống quy chế.
Tăng cường công tác quản lý được làm thường xuyên cùng với giải pháp đẩy mạnh các phong trào thi đua.
Như thi đua bảo đảm đầu máy tốt, lái tàu an toàn, đúng giờ, tiết kiệm nhiên liệu.
Sửa chữa đầu máy đạt kết quả, chất lượng tốt, đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Có một cái tinh thần nhiệt huyết yêu nghề. Chỉ những người có tinh thần nhiệt huyết yêu nghề trong lúc khó khăn này người ta mới trụ lại được. Nếu.
lòng yêu nước nồng nàn hy sinh để bảo vệ những đoàn tàu trở quân đội và vũ khí ra chiến trường

chiến tranh đã qua đi đất nước đã hòa bình công nhân ngành đường sắt

Tiếp tục thể hiện bản lĩnh của mình.
Thế hệ sau nối tiếp thế hệ trước, những người công nhân đường sắt nói chung.
Và những người công nhân sửa chữa đầu máy nói riêng, họ luôn tự học hỏi.
Nâng cao tay nghề, làm chủ công nghệ để đưa những con tàu đang bị hư hỏng trở lại hoạt động bình thường.
Cùng với những loại hình phương tiện khác đáp ứng nhu cầu chở người và hàng hóa.
Phục vụ sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.